Vào 23 h ngày 29 tháng 11 tại sân bay Buôn Ma Thuột, máy bay mang số hiệu VJ356 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Ma Thuột.
Chở 207 khách đã tiếp đất trong tình trạng mất cân bằng, tạo ra tiếng động lớn.
Phi hành đoàn đã lập tức phát thông báo khẩn cấp yêu cầu toàn bộ hành khách bỏ lại hành lý, thoát ra ngoài qua cửa thoát hiểm và phao trượt.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân sự cố này.
Tôi đang có mặt tại sân bay Buôn Ma Thuột, nơi mà chuyến bay mang số hiệu VJ356 từ thành phố Hồ Chí Minh đến Buôn Ma Thuột gặp sự cố vào tối ngày 29 tháng 11.
Hiện nay thì theo thông tin từ đại diện của cảng hàng không Buôn Ma Thuột, Cục Hàng không đã thành lập tổ điều tra để điều tra sự cố này.
Theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, chuyến bay của hãng hàng không Vietjet mang số hiệu VG3.
Hành trình Thành phố Hồ Chí Minh Buôn Ma Thuột đã gặp sự cố nghiêm trọng trong quá trình hạ cánh.
Hai bánh trước của máy bay đã bị văng mất.
Trong khi hạ cánh, máy bay đã dừng lại an toàn tại đường cất hạ cánh.
Tổ bay và phi hành đoàn đã triển khai tình huống khẩn cấp, hỗ trợ 207 hành khách thoát hiểm an toàn.
Trong đó 6 hành khách bị thương nhẹ đã được đưa đi kiểm tra tại bệnh viện.
Hiện cả 6 hành khách này đều được xuất viện trong tình trạng sức khỏe bình thường.
Đến 12 h ngày 30 tháng 11, chiếc máy bay bị sự cố đã được kéo vào bãi đỗ số 5 an toàn.
Lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một chiếc bánh máy bay bên cạnh đường cất hạ cánh số.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đang chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục.
Đưa đường cất hạ cánh bị ảnh hưởng bởi sự cố và khai thác trở lại vào lúc 14 h ngày 30 tháng 11.